Ngày 10 tháng 6, Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra vụ án mạng khiến bé trai Hồ Văn Đô, 5 tuổi.
Trú tại xã Quỳnh Tam, huyện Quỳnh Lưu, tử vong trong ngôi nhà hoang.
Để phục vụ công tác điều tra, công an đã triệu tập Đào Ngọc Hoàng trú tại xã Quỳnh Tam.
Học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Quỳnh Lưu 4.
Hoàng là người đã tiếp xúc với cháu Đô trước thời điểm mất tích.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng đã triệu tập thêm một nam sinh khác.
Học cùng lớp với Hoàng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 6, anh Hồ Văn Tụ, bố cháu Đô đã đến cơ quan công an trình báo.
Khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, cháu Đô xin phép bố sang nhà hàng xóm chơi.
Đến tối cùng ngày, khi không thấy con về nhà, gia đình đã tổ chức tìm kiếm nhưng không có kết quả.
Đến 15 h 30 chiều ngày 9 tháng 6, thi thể cháu Đô hai tay bị trói.
Được tìm thấy trong căn nhà hoang cách nhà cháu Đô khoảng 6 km.